Xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ khách sạn Tân Hoàng Minh, gọi tắt là công ty Tân Hoàng Minh.
Và các tổ chức đơn vị có liên quan.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đề nghị những người bị hại hiện còn dư nợ trái phiếu của công ty.
Chưa đến trình báo, khẩn trương liên hệ để cung cấp hồ sơ, tài liệu cho cơ quan cảnh sát điều tra.
Kết quả điều tra vụ án xác định, trong thời gian từ tháng 7 năm 2021 đến tháng 3 năm 2022.
Bị can Đỗ Anh Dũng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty Tân Hoàng Minh và đồng phạm.
Đã sử dụng các pháp nhân gồm công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư bất động sản Ngôi Sao Việt.
Công ty cổ phần đầu tư và dịch vụ khách sạn Solei, Công ty cổ phần Cung điện Mùa Xuân.
Thực hiện hành vi gian dối trong việc phát hành, mua bán trái phiếu để huy động tiền trái quy định.
Của pháp luật của nhiều nhà đầu tư gồm người mua.
Người góp vốn trái phiếu đầu tư.
Để điều tra kết luận vụ án, đảm bảo quyền lợi của người bị hại theo quy định của pháp luật.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đề nghị những người bị hại hiện còn dư nợ trái phiếu.
Của các pháp nhân nêu trên chưa đến trình báo thì khẩn trương liên hệ để cung cấp hồ sơ tài liệu.
Cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo địa chỉ phòng 10, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu.
Số 47 Phạm Văn Đồng, quận Cầu Giấy, Hà Nội, số điện thoại 0793 688 688 hoặc 055 993.
Nếu hết thời hạn điều tra nhưng người bị hại không đến làm việc, phối hợp cung cấp thông tin tài liệu.
Thì cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an không đảm bảo quyền lợi của người bị hại.
Trong quá trình giải quyết vụ án.
Hôm nay, ngày 7 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hậu Giang.
Cho biết đang tạm giam hai đối tượng Trần Hoàng Hanh, chú tỉnh Thanh Hóa.
Giám đốc công ty cổ phần xây dựng Hà Trung và Bùi Đình Hiển.
Chú tp Hcm, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn Năng lượng.
Và Nông nghiệp Việt Nam để điều tra hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra ban đầu, vào tháng mười hai năm 2020.
Bùi Đình Hiển ký ủy quyền cho Trần Hoàng Hanh giữ chức Phó Tổng Giám đốc.
Công ty cổ phần Tập đoàn Năng lượng và Nông nghiệp Việt Nam.
Ký kết các hợp đồng giao thầu dự án trang trại công nghệ cao tại tỉnh Tây Nam Bộ và Tây Nguyên.
Sau đó Hiển và Hanh ký hợp đồng cùng hợp tác đầu tư dự án nông nghiệp công nghệ cao.
Trong quá trình thực hiện dự án tại ấp Bình Thuận, xã Long Bình, thị xã Long Mỹ.
Và ấp Ba Ngàn, xã Đại Thành, thành phố Ngã Bảy của tỉnh Hậu Giang.
Hai đối tượng Hiển và Hanh đã đưa ra thông tin gian dối.
Nhằm mục đích ký kết hợp đồng với các đơn vị thi công dự án.
Và chiếm đoạt tiền ký quỹ bảo lãnh thực hiện hợp đồng của các đơn vị này.
Với tổng số tiền lên đến hàng tỷ đồng.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ án mạng vào sáng ngày hôm nay 7 tháng 9.
Tại trường trung học cơ sở Nguyễn Du, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Làm một thầy giáo dạy thể dục tử vong.
Vào chiều ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang.
Đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Phạm Thế Giáp, chú.
Người. Nạn nhân trong vụ án này là thầy giáo dạy thể dục Hoàng Anh Tuấn.
Tại cơ quan điều tra, Giáp khai nhận Giáp và Tuấn cùng là thầy giáo dạy.
Bộ môn thể dục tại trường trung học cơ sở Nguyễn Du.
Nhưng thường xuyên xảy ra mâu thuẫn.
Vào ngày 7 tháng 9 bị Tuấn hăm dọa nên Giáp đã mang theo dao đi làm để phòng thân.
Khi gặp Tuấn, Giáp đã dùng dao đâm nhiều lần khiến Hoàng Anh Tuấn tử vong.
Gây án xong, Giáp đã vứt hung khí gây án rồi đến công an phường Vĩnh Bảo.
Thành phố Rạch Giá để đầu thú.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thái Bình vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can đối với Lưu Văn Hưng, chú huyện Vũ Thư về tội cướp giật tài sản.
Trước đó, Lưu Văn Hưng điều khiển xe mô tô trên đoạn đường liên xã Vũ Vinh, huyện Vũ Thư.
Phát hiện có người phụ nữ cùng chiều điều khiển xe mô tô đeo chiếc túi sách màu đen.
Hưng đã áp sát, cướp giật chiếc túi sách của người phụ nữ rồi bỏ chạy.
Bên trong túi sách có một điện thoại di động, hơn 2 triệu đồng cùng một số giấy tờ tùy thân.
Tại cơ quan công an, Hưng khai nhận do không có việc làm ổn định, không có tiền tiêu xài cá nhân.
Nên đã nảy sinh ý định đi cướp giật tài sản.
Từ ngày 16 tháng 7 đến ngày 29 tháng 7, Hưng đã gây ra hai vụ cướp giật trên các tuyến giao thông.
Thuộc địa phận huyện Vũ Thư và thành phố Thái Bình.
Được biết đối tượng Lưu Văn Hưng đã có tiền án về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Lợi dụng thời điểm đêm khuya vắng người, ba đối tượng đã dùng dao khống chế cướp tài sản.
Của cặp vợ chồng tại lán thu mua phế liệu, công an quận Hải An, Hải Phòng.
Vừa tạm giữ các đối tượng cùng trú tại quận Ngô Quyền, Hải Phòng.
Để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận tối 24 tháng 8 tụ tập tại nhà của Hoàng.
Sau đó rủ nhau đi cướp tài sản.
Sau khi di chuyển qua nhiều tuyến phố đến khu vực phường Đông Hải 2.
Các đối tượng đã lẻn vào lán thu mua phế liệu và cướp đi hai điện thoại di động.
Cùng 4 triệu đồng tiền mặt.
Cả ba đối tượng Đỗ Huy Hoàng, Lê Đức Anh, Nguyễn Huy Việt đều có tiền án.
Về tội cướp giật tài sản.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hải An đang tiếp tục điều tra hoàn thiện hồ sơ.
Để đưa các đối tượng ra xử lý trước pháp luật.
Kính thưa quý vị, sau gần 20 tiếng chiến đấu với giặc lửa tại quán karaoke phường An Phú.
Thành phố Thuận An, nhiều chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã kiệt sức.
Tuy nhiên thì bên trong quán đám cháy vẫn còn âm ỉ và tỏa ra nhiều khói.
Do các cán bộ chiến sĩ phòng cháy chữa cháy mang theo máy hút khói, thiết bị chuyên dụng phá dỡ.
Bình dưỡng khí tiếp tục tiếp cận vào sâu bên trong để tìm kiếm nhiều nạn nhân nghi còn mắc kẹt.
Và cho đến 17 h ngày 7 tháng 9, theo ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Số người thiệt mạng trong vụ cháy đã lên tới con số là 23 người.
Và tất cả vẫn chưa có danh tính và cũng đang trong quá trình xác minh nhân thân.
Ghi nhận tại hiện trường, lực lượng chức năng gồm cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh.
Cảnh sát giao thông, lực lượng an ninh, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân và lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Đã có mặt để tham gia công tác tìm kiếm người bị nạn cũng như chữa cháy.
Tại hiện trường, đoạn đường Trần Quang Diệu qua quán karaoke bị phong tỏa nghiêm ngặt.
Nhiều người dân xung quanh vẫn chưa hết bàng hoàng khi nhắc đến vụ cháy.
Em người ta gọi điện, người ta báo là có 4 anh em đồng nghiệp, tức là mua bán xe cũ là cũng đang mắc kẹt ở trong này.
Thì sáng nay thì có vợ của một anh em đồng nghiệp đăng lên là người đó đã mất rồi.
Còn ba người nữa thì vẫn chưa thấy đâu cả, tức là chưa tìm thấy người ở đâu. Mất tích
Mà gọi điện thì không được.
Lúc đó thì nhiều người lạ lắm, chỉ biết là tối là chỉ biết cháy không, không có sống.
Nhiều người nhảy xuống đó.
Sau lưng là lửa nữa, không biết sao.
Còn mọi người trong phòng thì không có cứu được.
Có mặt và chỉ đạo công tác chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, ông Mai Hùng Dũng.
Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Dương cho biết.
Lực lượng chức năng vẫn đang tiếp cận vào trong tất cả các phòng bên trong quán để tìm kiếm nạn nhân.
Đồng thời đã chỉ đạo chính quyền địa phương thăm hỏi động viên và hỗ trợ người bị nạn và gia đình.
Mức hỗ trợ với mỗi người tử vong là 30 triệu đồng, với người bị thương là 5 triệu đồng mỗi người.
Qua vụ việc này chắc cũng phải làm thêm một đợt nữa liên quan tới kiểm tra cho thật là sát.
Để mà đảm bảo được cái tính mạng cho người dân trong cái việc tham gia các điểm này.
Hiện cơ quan chức năng địa phương cũng được yêu cầu sớm hoàn thành công tác khám nghiệm.
Xác minh danh tính các nạn nhân để bàn giao thi hài cho người nhà lo hậu sự.
Làm rõ nguyên nhân, xử lý trách nhiệm liên quan vụ cháy nếu có.
Về nguyên nhân vụ cháy, theo nhận định ban đầu, có thể do chập điện.
Cơ sở karaoke An Phú được xây dựng với tổng diện tích sàn khoảng 1.500 m hai gồm 3 tầng.
Theo công an tỉnh Bình Dương, cơ sở này hoạt động từ năm 2000.
Do ông Lê Anh Xuân, 42 tuổi, hộ khẩu thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
hiện sinh sống tại thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh làm chủ.
Cơ sở karaoke có gần 30 phòng hát.
Vụ cháy bùng phát tại tầng 2 của cơ sở vào lúc 20 h 45 phút ngày 6 tháng 9.
Công an tỉnh Bình Dương đã điều động gần 70 chiến sĩ và hơn 10 xe chuyên dụng.
Trong đó có hai xe thang tới để chữa cháy, cứu được 22 người từ sân thượng xuống đất.
Kính thưa quý vị, cũng liên quan đến vụ cháy tại Bình Dương.
Trong công điện ban hành sáng nay ngày 7 tháng 9, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã thay mặt chính phủ.
Gửi lời chia buồn sâu sắc tới thân nhân, gia đình người bị nạn.
Và đồng thời Thủ tướng cũng chỉ đạo một số nội dung như sau.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Dương chỉ đạo tổ chức thăm hỏi, động viên, hỗ trợ vật chất.
Tinh thần gia đình người bị nạn, phối hợp chặt chẽ với Bộ Công an, chỉ đạo các lực lượng chức năng tập trung khắc phục.
Khẩn trương điều tra nguyên nhân vụ cháy, làm rõ trách nhiệm của các cá nhân.
Tổ chức liên quan xử lý nghiêm vi phạm nếu có.
Bộ Công an, Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương tiếp tục triển khai.
Thực hiện nghiêm chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ về công tác phòng cháy.
Chữa cháy tại nghị quyết 102 của Chính phủ ngày 9 tháng 8 năm 2000.
Công điện 683 của Thủ tướng Chính phủ ngày 1 tháng 8 năm 2022.
Công văn ngày 21 tháng 4 năm 2024.
Của Văn phòng Chính phủ. Thủ tướng yêu cầu Bộ Công an chủ trì, phối hợp Ủy ban Nhân dân các địa phương.
Kiểm tra, rà soát tổng thể các cơ sở có nguy cơ cháy cao trên địa bàn.
Và nhất là các cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke kịp thời phát hiện chấn chỉnh.
Khắc phục các vi phạm, kiên quyết tạm đình chỉ, đình chỉ hoạt động đối với cơ sở.
Không bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy theo quy định, không để xảy ra các vụ việc tương tự.
Thưa quý vị, và trong khi tại Bình Dương, lực lượng phòng cháy chữa cháy.
Vẫn đang nỗ lực tìm kiếm nạn nhân cũng như là điều tra về nguyên nhân đám cháy tại quán karaoke.
Thì tại thành phố Hồ Chí Minh, khoảng 14 giờ chiều nay, một vụ hỏa hoạn khác cũng đã xảy ra tại chung cư.
Trên đường Kinh Dương Vương, phường An Lạc A, quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh gây náo loạn cả khu vực.
Thời điểm trên, người dân nghe tiếng chuông báo cháy, đồng thời thấy khói tỏa ra mù mịt.
Từ khu A của khu chung cư, vụ việc khiến nhiều người hoảng sợ tháo chạy.
Ghi nhận tại hiện trường, bên trên chung cư khói vẫn tỏa ra nhiều hướng tại các tầng.
Lực lượng chức năng đang cố gắng sơ tán người dân ra khỏi chung cư.
Lính cứu hỏa cũng đang phun nước từ các hướng vào bên trong đám cháy.
Cũng như tiếp cận bên trong chung cư để dập lửa, cứu hộ, tìm kiếm người để đưa ra ngoài.
Hiện đám cháy đã được dập tắt, thiệt hại và nguyên nhân đang được tiếp tục thống kê làm rõ.
Liên quan đến tình hình phòng cháy chữa cháy quán karaoke, đặc biệt là sau vụ cháy karaoke tại Bình Dương.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết, Công an 21 quận.
Huyện và thành phố Thủ Đức đã tổ chức tổng kiểm tra các quán karaoke trên địa bàn.
Trong đợt cao điểm này, đoàn công tác liên ngành sẽ kiểm tra giấy phép kinh doanh và hồ sơ pháp lý.
Hệ thống phương tiện phòng và chữa cháy, các điều kiện an toàn thoát nạn như số lượng và tình trạng lối thoát hiểm.
Khả năng hoạt động của hệ thống chiếu sáng sự cố, biển chỉ dẫn thoát hiểm trong cơ sở.
Điều kiện an toàn về điện, về kết cấu xây dựng công trình, kết cấu các bản quảng cáo.
Động thái này nhằm hạn chế tối đa các vi phạm phát sinh trực tiếp.
Dẫn đến cháy nổ tại các cơ sở vui chơi giải trí, nơi tập trung đông người trên địa bàn thành phố.